Trong khuôn khổ chuyến thăm Lào từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 2, theo lời mời của đồng chí Thượng tướng Vi Lay La Kham Phong.
Bí thư Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bộ trưởng An ninh Lào, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an do đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có nhiều hoạt động quan trọng trong chiều ngày 10 tháng 2 tại thủ đô Viêng Chăn.
Đại sứ Việt Nam tại Lào Nguyễn Bá Hùng đã tham dự sự kiện.
Tại buổi tiếp thân mật Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn, Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn.
Cho rằng quan hệ hợp tác giữa lực lượng công an hai nước tiếp tục phát triển, ngày càng đi vào chiều sâu.
Phục vụ thiết thực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của mỗi nước.
Bày tỏ vui mừng đến thăm và làm việc tại đất nước Lào tươi đẹp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việt Nam tự hào và luôn tin tưởng Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tiếp tục giành nhiều thành tựu to lớn hơn nữa.
Trong công cuộc bảo vệ và xây dựng đất nước Lào phồn vinh thịnh vượng.
Đặc biệt năm 2020, đề nghị Lào phối hợp chặt chẽ để Việt Nam hoàn thành trọng trách Chủ tịch ASEAN.
Chủ tịch IPA và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trước đó, cũng trong chiều mùng 10 tháng 2 tại trụ sở Bộ An ninh Lào, lễ đón chính thức Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam được tổ chức trọng thể tại trụ sở Bộ An ninh Lào.
Tại cuộc hội đàm giữa đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào.
Hai bên đã kiểm điểm đánh giá tình hình, kết quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào trong năm 2019.
Đề ra phương hướng hợp tác trong năm 2020.
Kết thúc hội đàm, hai bộ trưởng đã ký kết kế hoạch triển khai hiệp định hợp tác giữa hai bộ năm 2020.